Tỉnh Quảng Ninh cũng là một trong số các địa phương đã phải hứng chịu những thiệt hại nặng nề từ mưa lớn lũ quét trong những ngày vừa qua.
Trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ, Tỉnh ủy Quảng Ninh đã tổ chức cuộc họp khẩn cấp chỉ đạo việc phòng chống và khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Cuộc họp của Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh với 14 địa phương và các cơ quan liên quan đã đánh giá cụ thể diễn biến và thiệt hại do mưa lũ gây ra, cũng như các giải pháp phòng chống khắc phục.
Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh chỉ đạo các địa phương, các ngành trên địa bàn tỉnh tập trung khắc phục hậu quả, thiệt hại mưa lũ.
Trong đó huy động tối đa lực lượng tìm kiếm cháu học sinh bị mất tích tại thành phố Hạ Long, nhanh chóng thực hiện các giải pháp khôi phục giao thông đi lại sớm nhất.
Gia cố cầu cống, xử lý ngập lụt cục bộ, sạt lở đất, công trình thủy lợi và vệ sinh môi trường.
Phê bình và yêu cầu rút kinh nghiệm công tác dự báo, thông tin báo cáo vừa qua, trong đó yêu cầu thường trực Ban chỉ đạo các địa phương.
Phải liên tục duy trì chế độ thường trực dự báo, báo cáo về tình hình mưa lũ và chủ động các giải pháp phòng chống khắc phục.